Tại Hà Nội, Bệnh viện E công bố quyết định thành lập khoa phẫu thuật tim mạch trẻ em thuộc Trung tâm Tim mạch Bệnh viện E, khẳng định sự phát triển trong lĩnh vực điều trị tim mạch cho trẻ em.
Theo thống kê của Bộ Y tế, hàng năm nước ta có khoảng 10.000 đến 12.000 trẻ mắc bệnh tim bẩm sinh, nhưng chỉ có 6.000 trẻ được phẫu thuật, số còn lại phải chờ và thậm chí tử vong trước khi được phát hiện bệnh.
Việc phát hiện sớm dị tật tim bẩm sinh và được điều trị đúng cách sẽ giúp trẻ giảm biến chứng, có cơ hội phát triển tốt hơn. Mọi phẫu thuật hoặc can thiệp đều được khuyến cáo thực hiện trong năm đầu đời với tỷ lệ thành công rất cao.
Tuy nhiên, việc thực hiện phẫu thuật tim bẩm sinh không hề đơn giản, nhất là trong bối cảnh các bệnh viện điều trị những bệnh lý tim bẩm sinh ở trẻ không có nhiều.
Xuất phát từ nhu cầu thực tế đó, Bệnh viện E thành lập khoa phẫu thuật tim mạch trẻ em với mong muốn nhiều trẻ bị bệnh tim bẩm sinh được điều trị cũng như phát triển chuyên sâu và nâng cao chất lượng điều trị, phẫu thuật các bệnh tim bẩm sinh phức tạp.